Theo phản ánh của người dân cũng như các cơ quan báo chí, chiều ngày 14 tháng 11, một chiếc tàu số hiệu PT 0677 vận chuyển hàng trăm tấn hợp chất nghi là chất thải từ khu vực gần cảng Hà Nội ra sát chân cầu Thanh Trì, quận Hoàng Mai, Hà Nội, đổ trực tiếp xuống lòng sông.
Hợp chất này trên tàu là một loại bùn, đất đặc quánh, đen nhuyễn, khi thả xuống nước xuất hiện nhiều váng dầu dài hàng trăm mét, khiến vùng nước đổi màu nhanh chóng.
Theo phán đoán của một số người trong nghề xây dựng thì đây có thể là bùn bentonite, một loại bùn cực độc chứa nhiều hóa chất nguy hại cấm sử dụng.
Sau khi được đổ xuống lòng sông, các loại bùn, đất thải từ chiếc tàu trên tạo thành những vết dầu bóng loáng dài hàng trăm mét, bốc mùi tanh hôi thối nồng nặc, trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người dân trong thời gian qua.
Người dân sinh sống dọc ven sông Hồng cho biết, thời gian gần đây họ liên tục thấy nhiều chiếc tàu khủng chở đầy ắp chất thải lén lút đổ xuống sông Hồng. Việc xả thải không tiến hành cố định vào thời gian là ngày.
Đêm. Được biết, khu vực chiếc tàu trên đỗ để đổ chất nghi là chất thải thuộc khu vực tuần tra kiểm soát cảnh sát đường thủy Công an Hà Nội.